Sau 2 ngày cắt dây bỏ trốn, khi bị cơ quan chức năng lai dắt vào bờ.
Hai tàu cá hành nghề giã cào của tỉnh Quảng Ngãi đã bị bắt giữ khi vào bờ tiếp nhiên liệu và bán hải sản.
Khoảng 11 giờ ngày 8 tháng 9, hai tàu cá mang số hiệu QNG 92222 TS và QNG 97001 TS.
Đều do ông Phạm Văn Sơn, trú tại phường Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu.
Đang trên đường vào biển Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị để tiếp nguyên liệu và bán hải sản.
Thì bị lực lượng biên phòng phát hiện bắt giữ.
Trước đó, hai tàu cá của ông Sơn có hành vi đánh bắt thủy hải sản gần bờ biển Quảng Trị.
Bằng hình thức giã cào thì bị lực lượng biên phòng truy bắt ngăn chặn.
Trong quá trình lai dắt vào bờ xử lý, hai tàu cá này lợi dụng trời tối kèm mưa to gió lớn.
Đã tự ý cắt dây bỏ trốn. Hiện cơ quan chức năng đang tạm giữ phương tiện để xử lý vụ việc.